Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đoàn đại biểu cấp cao Hạ viện Australia do ngài Tony Smith, Chủ tịch Hạ viện.
Dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 7.
Chiều nay, lễ đón chính thức đoàn đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chia sẻ những ấn tượng rất tốt đẹp về đất nước và con người Australia.
Trong chuyến thăm chính thức Australia cuối năm hai nghìn mười chín.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhiệt liệt chào mừng.
Ngài Chủ tịch Hạ viện Australia Tony Smith thăm chính thức Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm lần này sẽ ghi dấu ấn quan trọng.
Góp phần củng cố và phát triển quan hệ vừa được nâng cấp.
Lên thành đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Australia vào tháng 3 năm 2000.
Trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Australia hiện là một trong những đối tác thương mại và đầu tư hàng đầu của Việt Nam.
Kim ngạch thương mại tăng trên 7% mỗi năm, đạt gần 6,5 tỷ usd.
Và 3,62 tỷ đô la Mỹ trong 6 tháng đầu năm 2015.
Hiện Australia có 416 dự án đầu tư với tổng vốn đầu tư 1,8 tỷ usd.
Đứng thứ 20 trên 126 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn và đánh giá cao việc Australia tiếp tục dành ưu tiên.
Về viện trợ phát triển ODA cho Việt Nam, cho rằng cầu Cao Lãnh được khánh thành vào ngày.
Tháng 5 năm 2018 là minh chứng về sự hỗ trợ hiệu quả của Australia.
Cho phát triển kinh tế xã hội của các địa phương đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam.
Nhắc tới cộng đồng người Việt Nam tại Australia với khoảng 300.000 người.
Và khoảng 30.000 học sinh sinh viên Việt Nam đang học tập tại Australia.
Ngài Chủ tịch Hạ viện Tony Smith cho rằng đây là những đại sứ gắn kết tuyệt vời giữa hai nước.
Đánh giá cao sự thông minh, chăm chỉ của học sinh sinh viên Việt Nam.
Ngài Chủ tịch Hạ viện mong muốn có thêm ngày càng nhiều học sinh sinh viên Việt Nam.
Cũng tại hội đàm, hai nhà lãnh đạo Quốc hội thống nhất.
Hai nước sẽ thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực du lịch và nông nghiệp.
Quốc hội hai nước duy trì tăng cường trao đổi đoàn các cấp thông qua tiếp xúc.
Trao đổi kinh nghiệm lập pháp, giám sát, hỗ trợ hai chính phủ.
thực hiện hiệu quả các cam kết theo chương trình hành động giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và các thỏa thuận văn kiện đạt được trong các chuyến thăm cấp cao hai nước gần đây.
Tạo điều kiện hơn nữa cho các hoạt động giao lưu nhân dân, phát huy vai trò.
Của các nhóm nghị sĩ hữu nghị và hội hữu nghị tại mỗi nước.